Chiều ngày 5 tháng 1, phát biểu tại buổi tiếp ông Kim Dung Tai.
Chủ tịch Tập đoàn Tài chính Kép Hana của Hàn Quốc, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Chính phủ Việt Nam xác định năm 2018 là năm tăng tốc cơ cấu lại hệ thống ngân hàng tài chính.
Là cơ hội đầu tư, hợp tác của các tập đoàn tài chính như Kép Hana.
Cho biết chính phủ Việt Nam hoan nghênh và chào đón các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Trong đó có tập đoàn tài chính Cap Hana tới đầu tư, góp phần phát triển đa dạng thị trường tài chính của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ, Việt Nam đang tập trung đầu tư hạ tầng cơ sở với nguồn vốn rất lớn.
Thông qua các hình thức hợp tác công tư.
Việt Nam mong muốn Hana tìm hiểu, thúc đẩy đầu tư trực tiếp hoặc đầu tư gián tiếp trong lĩnh vực này.
Bên cạnh đó, Hana có thể tham gia mạnh mẽ vào hoạt động tái cơ cấu ngân hàng tại Việt Nam.
Đang được hoàn thiện bằng các khuôn khổ pháp lý cao nhất.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao việc Kep Hana hợp tác với Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Và cho rằng hai bên có nhiều tiềm năng trong khai thác lĩnh vực fintech.
Kinh doanh dịch vụ tài chính dựa trên nền tảng công nghệ và thanh toán di động ở Việt Nam trong thời gian tới.
Chủ tịch Tập đoàn Tài chính Kep Hana, ông Kim Jung Tai đánh giá cao môi trường kinh doanh ổn định.
Không ngừng được cải thiện của Việt Nam trong những năm qua.
Và cho biết tới đây sẽ đầu tư vốn trực tiếp hoặc qua các quỹ vào cơ sở hạ tầng.
Mở rộng hợp tác với các chế định tài chính của Việt Nam qua các công ty tài chính công nghệ fintech.
Hiện tại Kep Hana đang hợp tác tích cực với Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam trong lĩnh vực tài chính.
Nhằm gia tăng giá trị của mỗi bên và giúp BIDV phát triển các dịch vụ tài chính tín dụng trong thời gian tới.